Thừa Thiên Huế, cuộc sống ở nơi đường biến thành sông, ghe thuyền làm phương tiện đi lại.
Mỗi mùa lũ lụt trôi qua, người dân vùng rốn lũ ở tỉnh Thừa Thiên Huế dường như đã quá quen với việc bị nước lũ ngâm nhiều ngày.
Do đó họ luôn chủ động kê cao đồ đạc, sẵn sàng lương thực và mua sắm cả ghe, thuyền để làm phương tiện đi lại.
Mưa lớn trong các ngày 16 và 17 tháng 10 cùng với việc các hồ thủy điện điều tiết nước khiến cho nhiều vùng thấp trũng ở các huyện Quảng Điền, Phong Điền, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế bị ngập nặng.
Ghi nhận của phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống tại thôn Xuân Tùy, xã Quảng Phú, huyện Quảng Điền, nơi được xem là vùng rốn lũ của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mặc dù trời ngưng mưa, tuy nhiên trên tất cả các con đường trong thôn còn bị ngập.
Có chỗ ngập sâu khoảng 5 m.
Chỗ cạn 0,3 m, nhiều nhà dân bị ngập khoảng 0,1 m hoặc ngấp nghé ở trước sân.
chỗ cạn ba m nhiều nhà dân bị ngập khoảng một m nhiều nhà dân bị ngập khoảng một m hoặc ngấp nghé ở trước sân
Người dân cũng đã chuẩn bị mọi phương án để ứng phó như chủ động kê cao đồ, trữ lương thực thực phẩm và sắm cả ghe để làm phương tiện đi lại, sẵn sàng sống chung với lũ.